Thưa quý vị, tiếp tục kỳ họp bất thường lần thứ hai Quốc hội khóa 15.
Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội đã thảo luận về việc đánh giá thực hiện quy định tại nghị quyết số 30.
Ngày 28 tháng 7 năm 2021, kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15 về các chính sách phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Nhiều ý kiến đồng tình với việc cho phép thực hiện chuyển tiếp một số nội dung quy định tại nghị quyết số 30.
Liên quan đến các hoạt động phòng chống dịch.
Tại nghị trường, nhiều đại biểu cho rằng trong tình hình hiện nay, dịch vẫn còn đang diễn biến phức tạp.
Biến thể mới lại tiếp tục phát sinh.
Nhiều ý kiến bày tỏ thống nhất hoàn toàn với tất cả các kiến nghị của chính phủ.
Đồng thời đề nghị Quốc hội cho phép thực hiện chuyển tiếp một số nội dung quy định tại nghị quyết số 30.
Năm 2021 của Quốc hội khóa 15, các hoạt động phòng chống dịch của cơ sở y tế và chế độ chính sách.
Đối với người được điều động tham gia phòng chống dịch.
Việc thanh toán chi phí phòng chống dịch Covid-19 cho cơ sở y tế và chi phí khám bệnh.
Chữa bệnh cho người bệnh Covid-19.
Tuy nhiên, tôi đề nghị là ghi chú thêm.
Trong dự thảo nghị quyết là các thủ tục phải hết sức là đơn giản, rút gọn.
Chúng ta nên áp dụng thêm cơ chế đặc biệt, đặc thù, đặc cách đối với việc mua sắm vật tư y tế.
Đầu tư cơ sở trang thiết bị hóa chất.
Trong cái phát biểu tổng kết cuối năm vừa qua.
Thì đồng chí Tổng Bí thư có đề nghị chúng ta là phải tăng cường công tác phân tích dự báo.
Tôi đề nghị là chúng ta phải tăng thêm chi phí cho ngành y tế.
Để mà tăng cường công tác phân tích dự báo.
Phòng chống các cái dịch bệnh, đặc biệt là các biến chủng mới.
Tôi muốn nói về sản xuất vaccine.
Vừa qua, Việt Nam chúng ta không có vaccine riêng của đất nước mình.
Đây là một điều rất đáng là suy nghĩ.
Các đơn vị sản xuất vaccine ở Việt Nam chúng ta ít nhất cũng có 15 năm.
Có những đơn vị đến 40 năm kinh nghiệm.
Tôi xin đề nghị Thủ tướng Chính phủ phải chỉ đạo.
Để sớm tổ chức một cái hệ thống sản xuất vaccine.
Một cách bài bản, quy củ, đúng cách để phục vụ cho đất nước chúng ta.
Phòng có những cái đợt dịch khác.
Và tôi tin là rồi đây cũng sẽ có những cái đợt dịch virus khác tương tự như thế này.
Nó sẽ xảy ra thì lúc ấy mình sẽ chủ động.
Cũng trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội đã thảo luận và cho ý kiến.
Về quy hoạch tổng thể quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Việc điều chỉnh kế hoạch ngân sách vốn vay lại.
Năm 2022 của các địa phương và chuyển nguồn kinh phí công tác.
Phòng chống dịch covid mười chín năm 2021 sang niên độ ngân sách năm 2022.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc.
Tại Công an tỉnh Nam Định và công an hai huyện Nam Trực, Nghĩa Hưng.
Báo cáo với đoàn công tác, đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Nam Định.
Khẳng định, trong năm 2022, Công an tỉnh Nam Định đã chủ động tham mưu.
Với cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp, phối hợp chặt chẽ với các ban ngành đoàn thể.
Triển khai thực hiện thành công nhiều phương án, kế hoạch công tác lớn.
Kịp thời đấu tranh ngăn chặn mọi âm mưu hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch phản động, bảo đảm an ninh trật tự.
Không để xảy ra bị động bất ngờ, tạo chuyển biến tích cực.
Trên lĩnh vực giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đánh giá cao những kết quả mà lực lượng công an tỉnh Nam Định đã đạt được trong thời gian qua.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị thời gian tới, Công an tỉnh Nam Định cần tiếp tục xây dựng.
Lực lượng công an thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, theo đúng tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình, tham mưu kịp thời cho cấp ủy, chính quyền.
Chỉ đạo công tác bảo đảm an ninh trật tự. Trước mắt, tập trung triển khai hiệu quả đợt cao điểm.
Tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão và những lễ hội.
Đầu xuân 2023 để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, hạnh phúc.
Tại công an huyện Nam Trực và công an huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định, sau khi nghe đại diện lãnh đạo.
Các đơn vị báo cáo nhanh kết quả công tác năm 2022 và kết quả đợt cao điểm ra quân tấn công.
Chấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán Quý Mão, đồng chí Thứ trưởng đã biểu dương những kết quả.
Mà các đơn vị đã đạt được. Đồng thời, đồng chí yêu cầu trong năm 2023, công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội.
Chấn áp các loại tội phạm, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Cùng ngày, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã đến thăm làm việc với cán bộ nhân dân và công an xã Nghĩa Tân.
Huyện Nghĩa Hưng. Tại đây, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu lực lượng công an xã Nghĩa Tân phải làm tốt.
Hơn nữa công tác tham mưu cho cấp ủy, chính quyền xã về thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị Công an tỉnh Nam Định, Công an huyện Nghĩa Hưng và cấp ủy.
Chính quyền địa phương tạo mọi điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị làm việc cho lực lượng.
Công an xã chính quy, thực hiện đầy đủ chế độ chính sách đối với lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Để lực lượng này yên tâm gắn bó và hỗ trợ lực lượng công an chính quy hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Được giao. Nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 sắp tới, tại các nơi đến thăm, thay mặt Đảng ủy Công.
An Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ gửi lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất.
Tới cán bộ nhân dân và toàn thể cán bộ chiến sĩ cùng gia đình bước sang năm mới mạnh khỏe.
Hạnh phúc, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được cấp trên và nhân dân giao phó.
Cũng trong ngày hôm nay, đoàn đại biểu Công an tỉnh Khăm Muồn, Lào đã đến thăm chúc Tết cán bộ.
Chiến sĩ công an tỉnh Quảng Bình nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Tại buổi gặp, lãnh đạo công an hai tỉnh Khăm Muồn, Lào và công an tỉnh Quảng Bình đã trao đổi.
Thông báo một số thông tin liên quan đến tình hình kinh tế xã hội của hai tỉnh.
Một số kết quả nổi bật của lực lượng công an hai tỉnh và công tác phối hợp đấu tranh phòng chống.
Tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trên tuyến biên giới Việt Lào. Đồng thời hai bên cùng thống nhất.
Quyết tâm thực hiện có hiệu quả biên bản ghi nhớ giữa công an hai tỉnh trong công tác bảo đảm an ninh.
Quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, đặc biệt là về công tác phòng chống ma túy xuyên quốc gia.
Bảo đảm an ninh trật tự và tiếp tục bảo đảm quyền, lợi ích chính đáng của người dân khi qua lại giao.
Lưu ở khu vực biên giới. Nhân dịp Tết cổ truyền của Việt Nam, đoàn đại biểu Công an tỉnh Khăm.
Buồn đã gửi lời chúc đến toàn thể cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Bình một năm mới Quý Mão 2024.
2023 với nhiều thành công, may mắn và sức khỏe. Thưa quý vị, sau hơn 70 năm tồn tại,
Cuốn sổ hộ khẩu giấy đã hoàn thành sứ mệnh của mình và chính thức từ ngày 1 tháng 1 năm hai nghìn.
Toàn bộ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy sẽ không còn giá trị sử dụng trong các giao dịch.
Thủ tục hành chính, thay vào đó là cách thức quản lý mới như sổ hộ khẩu điện tử. Điều này sẽ.
Tạo ra nhiều tiện ích trong thực hiện các thủ tục hành chính, giao dịch dân sự trên môi trường.
Điện tử. Trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngày hôm nay.
Sẽ có những phân tích cụ thể hơn về nội dung này qua phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.

Bỏ hết các thủ tục giấy tờ nhiều, rườm rà nhiều. Bây giờ chỉ cần một cái căn cước công dân này.
Gắn chip này và chúng ta kích hoạt lên, chúng ta cài đặt hết rồi.
Thì chúng ta sẽ tự động nó sẽ lên hết, không phải đi ngày xưa là hộ khẩu phải đi công chứng.
Vâng, thưa quý vị, đó là niềm vui của người dân khi giờ đây đã cảm nhận được sự thuận tiện, nhanh chóng khi đi giải quyết các thủ tục hành chính.
Nếu như trước đây, đi đâu, làm gì, chúng ta cũng cần phải mang theo cuốn sổ hộ khẩu giấy như thế này.
Thì giờ đây mọi chuyện đã khác.
Chỉ cần duy nhất một tấm thẻ căn cước công dân có gắn chip như thế này.
Hay là tài khoản định danh điện tử và có thể là thông tin đã được lưu trữ trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nói một cách đơn giản hơn là bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2025.
Người dân khi đi làm các thủ tục hành chính không phải xuất trình sổ hộ khẩu giấy.
Các cơ quan có thẩm quyền giải quyết cũng sẽ không được yêu cầu người dân mang bất kỳ một loại giấy tờ khác chứng nhận thông tin.
Và sau một tuần thực hiện quy định mới này, từ việc lạ lẫm, bỡ ngỡ.
Thì giờ đây.
Người dân và cán bộ công chức cũng đã dần quen với bước cải cách thủ tục hành chính này.
Là chủ hộ nên ông Hòa được cơ quan công an mời lên khai báo định danh điện tử cho cả gia đình.
Thay vì phải sử dụng sổ hộ khẩu giấy, thì nay với tấm thẻ căn cước công dân gắn chip.
Ông chỉ cần nhập các thông tin cơ bản của mình là đã có thể hoàn thành các thủ tục. Con người các chú sống ở Hà Nội thì thấy có sổ.
Tiện lợi là như này là mình không phải mang và mình đến một cơ quan nào của cơ quan nhà nước mình thì chỉ cần trích xuất cái số mã danh điện tử của mình là sẽ có toàn bộ dữ liệu của mình. Tại các khu vực bộ phận một cửa, những tấm pano đã được dán để hướng dẫn và thông tin cho người dân.
Tuy nhiên thì quá trình rà soát thì hiện nay đối với cấp xã phường.
Chúng tôi xác định là có 21 thủ tục hành chính, trong đó có 7 thủ tục trong lĩnh vực lao động và 14 thủ tục trong lĩnh vực tư pháp.
Và đến thời điểm hiện tại thì hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính của thành phố.
Cũng đã kết nối với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cán bộ tại bộ phận một cửa của thành phố thì cũng đã có thể kiểm tra các thông tin.
Đối soát các thông tin của công dân liên quan đến những thành phần hồ sơ này.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để triển khai thực hiện.
Lợi ích từ việc không còn sổ hộ khẩu giấy mang đến rất lớn cho cả người dân.
Các cơ quan quản lý và cán bộ công chức ở các cấp.
Theo tính toán sơ bộ thì có khoảng 1.600 tỷ đồng mỗi năm được cắt giảm.
Khi mà người dân không phải thực hiện việc sao chụp, chứng thực.
Hoặc là không phải kê khai nhiều lần các thông tin cơ bản của mình.
Tuy nhiên, không phải ai cũng dễ thay đổi thói quen này.
Vì vậy, để không gây khó cho người dân.
Cũng như để cán bộ công chức làm quen với phương thức mới.
Trong những ngày đầu triển khai các thủ tục liên quan đến sổ hộ khẩu.
Các cơ quan chức năng đã thực hiện nhiều giải pháp.
Trong cái thời gian đầu, cơ quan công an và công an phường thì cũng hỗ trợ người dân.
Bằng các biện pháp như là hướng dẫn để người dân thực hiện các thao tác.
Để cập nhật vào cái hệ thống dữ liệu dân cư quốc gia.
Kích hoạt cái định danh điện tử, rồi là kích hoạt các cái tài khoản định danh VNID.
Trên hệ thống.
Đấy, để người dân có những cái giao dịch trên môi trường điện tử.
Khó khăn lớn nhất thì trước đây thì là hồ sơ là về xác nhận tình trạng hôn nhân đấy.
Công dân ở một nơi và đến cái nơi này để xác nhận thì không thể nắm hết được.
Nhưng bây giờ là các thông tin nó đã có hết ở trên phần mềm rồi.
Bỏ cái sổ khẩu đi thì nó rất thuận lợi cho người dân.
Người công dân là đỡ phải mang cái đấy đi và xin cái giấy tờ đi.
Trong cái căn cước công dân.
Nó thể hiện hết những cái thành phần hồ sơ trong sổ khẩu rồi.
Đối với tất cả những người dân hiện nay thì.
Về cơ bản là tài khoản định danh đã được cập nhật trên hệ thống dữ liệu dân cư.
Đối với trường hợp đã có hộ khẩu thì.
Tất cả trường hợp này thì khi công dân chưa có căn cước công dân.
Thì khi đến làm thủ tục thì một là chúng tôi sẽ đề nghị.
Công dân là cung cấp cái thông báo mã định danh cá nhân.
Là một trong những giấy tờ có thể thay thế căn cước công dân.
Hai là trường hợp công dân không có thì có thể nhớ cái số định danh của mình.
Để cung cấp cho cán bộ công chức viên chức để họ tra cứu trực tiếp.
Trên cơ sở dữ liệu dân cư để ra thông tin của công dân.
Chúng tôi cũng rất mong muốn rằng là gì ạ, khi mà có các cái dữ liệu.
Được chia sẻ kết nối thì khi đó cái việc mà.
Thực hiện hoàn toàn bỏ những cái thông tin trong sổ hộ khẩu.
Hoặc là những thông tin về cư trú của công dân.
Thì sẽ thuận lợi hơn và tránh được những cái vướng mắc.
Khi mà có những cái thông tin chưa kịp thời cập nhật.
Thì ảnh hưởng đến cái quá trình kiểm tra.
Cũng như là cái việc mà công dân phải đi xin xác nhận.
Những cái thông tin liên quan đến, đặc biệt là với những cái trường hợp.
Mà dân công dân mà đã qua nhiều nơi cư trú.
Hoặc có cái sự thay đổi sổ hộ khẩu mà chưa kịp thời cập nhật.
Và các cái thông tin dữ liệu thì cũng sẽ gây khó khăn.
Cho cái việc tổ chức triển khai thực hiện.
Việc bỏ quy định phải xuất trình sổ hộ khẩu giấy.
Trong những giao dịch thủ tục hành chính là vấn đề mới.
Có nhiều khâu chưa có tiền lệ.
Vì vậy sẽ không tránh được những khó khăn ban đầu.
Cần phải kịp thời tháo gỡ những vướng mắc.
Điều này cần sự quyết tâm và nhận thức đầy đủ.
Từ cán bộ công chức và từ phía người dân.
Bởi việc bỏ sổ hộ khẩu giấy là bước tiến rất lớn.
Trong công tác quản lý hành chính, tạo môi trường điện tử.
Số hóa phục vụ người dân, doanh nghiệp ngày càng tốt hơn.
Hiệu quả, thông minh và hiện đại hơn.
Và phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với công an huyện Đức Thọ vừa phát hiện bắt quả tang đối tượng Hoàng Thị Thanh Xuân.
Trú tại thị trấn Đức Thọ, huyện Đức Thọ về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ 2.600 viên hồng phiến.
Vào sáng ngày 6 tháng 1, tại khu vực cổng trường mầm non thị trấn Đức Thọ.
Lực lượng công an bắt quả tang Xuân đang có hành vi tàng trữ 2.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Tiến hành khám xét chỗ ở của đối tượng thu giữ thêm 600 viên ma túy tổng hợp.
Bước đầu Xuân đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Được biết đối tượng đã từng có hai tiền án.
Trong đó có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Lãnh đạo Cục Đăng kiểm vừa chỉ đạo chấn chỉnh sau khi có tình trạng đăng kiểm viên đồng loạt xin nghỉ phép.
Tại trạm 5009G tp Hcm.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh có văn bản phản ánh với Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Về tình huống nhân sự được cục điều động làm việc đồng loạt xin nghỉ phép.
Theo báo cáo của Trung tâm đăng kiểm 5009D, đơn vị tư nhân tại huyện Củ Chi, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đơn vị này đã hoạt động trở lại ngày 3 tháng 1 sau khi được bổ sung thêm 5 đăng kiểm viên.
Từ trung tâm đăng kiểm 5006V thuộc Cục Đăng kiểm.
Tuy nhiên, đến chiều ngày 5 tháng 1, cả 5 người đồng loạt gửi đơn xin nghỉ phép.
Trong đó, 3 người xin nghỉ từ ngày 6 tháng 1 đến hết ngày 31 tháng 1.
Một người xin nghỉ từ 4 tháng 1 đến 18 tháng 1 và một người xin nghỉ từ 4 tháng 1 đến 5 tháng 1.
Đến chiều ngày 6 tháng 1, lãnh đạo Cục Đăng kiểm đã trực tiếp họp và chỉ đạo chấn chỉnh.
Đến sáng nay, tất cả nhân sự đã quay trở lại làm việc.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày mai, ngày 8 tháng 1, Trung Quốc sẽ dần tháo dỡ các biện pháp phòng chống dịch.
Hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh qua các cửa khẩu quốc tế sẽ sôi động trở lại.
Theo đó, tại cửa khẩu Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn, lái xe được điều khiển phương tiện.
Chở hàng hóa vào thẳng bến bãi của nước đối diện để giao nhận hàng hóa.
Hoạt động xuất nhập cảnh tại cửa khẩu quốc tế Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh chính thức khôi phục.
Cửa khẩu quốc tế Lào Cai hoạt động trở lại.
Tại tỉnh Lào Cai, đến nay công an tỉnh đã lên phương án tạo điều kiện cho người dân và khách du lịch.
Đến làm thủ tục cấp hộ chiếu và sổ thông hành được thuận lợi.
Trước đó, nắm được tình hình phía nước bạn Trung Quốc chuẩn bị hạ cấp quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Tiến đến việc mở lại cửa khẩu quốc tế đường bộ.
Lãnh đạo công an tỉnh Lào Cai đã có chỉ đạo trực tiếp với phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Phối hợp cùng các lực lượng chức năng sẵn sàng triển khai và thực hiện các phương án.
Để phục vụ nhân dân trong tỉnh và ngoài tỉnh đến làm thủ tục xuất nhập cảnh một cách thuận lợi nhất.
Qua công tác nắm tình hình, được biết là phía Trung Quốc chuẩn bị điều chỉnh cái quy định về phòng chống đại dịch Covid-19.
Rồi tiến tới mở cửa trở lại các cửa khẩu chính, cửa khẩu phụ và một số các lối mở truyền thống qua đường biên giới giữa hai nước.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai cũng đã đẩy nhanh các công tác chuẩn bị để phục vụ cho công dân Việt Nam và Trung Quốc.
Có nhu cầu xuất nhập cảnh qua các cửa khẩu thuộc tỉnh Lào Cai.
Cụ thể là thứ nhất là khảo sát, nghiên cứu và hướng dẫn công an cấp huyện, cấp xã tiến hành thực hiện các công tác cấp thông hành biên giới.
Thứ hai là kiểm tra, rà soát các trang thiết bị, ấn phẩm phục vụ tiếp nhận cái thủ tục quản lý xuất nhập cảnh.
Thứ ba là rà soát, bố trí sắp xếp lại đội ngũ cán bộ chiến sĩ để trực tiếp thực hiện công tác tiếp nhận thủ tục cấp thông hành và các thủ tục khác có liên quan.
Tại phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lào Cai, những ngày này, hàng trăm người dân trên địa bàn đã đến đây để làm thủ tục cấp hộ chiếu, chờ ngày cửa khẩu chính thức mở cửa.
Bên cạnh đó, ngoài việc tạo điều kiện tốt nhất cho người dân đến làm thủ tục xuất nhập cảnh, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai còn phối hợp với các đơn vị VNPT Lào Cai, Bưu điện tỉnh Lào Cai.
Để hỗ trợ, hướng dẫn người dân đăng ký làm hộ chiếu qua cổng dịch vụ công quốc gia, giúp cho người dân dễ dàng thực hiện các thủ tục cấp hộ chiếu nhanh chóng và tiện lợi.
Sau khi đến đây để thực hiện mở hộ chiếu lần đầu thì em đã được các cán bộ công an và các đồng chí bên VNPT hỗ trợ để thực hiện.
Trên app của dịch vụ công thì em cảm thấy rất là nhanh chóng và tiện lợi, tiết kiệm được nhiều thời gian đi lại và em có thể thực hiện đăng ký cho người thân, người nhà nhà mình ngay tại nhà luôn mà không cần phải đến tận các cơ quan luôn. Em thấy bên dịch vụ công có cái app như này rất là tiện lợi.
Cô đến đây làm thì được các chú công an ở phòng xuất nhập cảnh này cũng hướng dẫn nhiệt tình, chu đáo và thời gian làm thì cũng rất là nhanh.
Và nói chung là.
Để sẵn sàng cho công tác chuẩn bị khi mở cửa khẩu trở lại, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai đã thường xuyên duy trì bảo dưỡng hệ thống cơ sở vật chất, thiết bị cần thiết để phục vụ công tác cấp đổi hộ chiếu, sổ thông hành xuất nhập cảnh, tăng cường tập huấn cho cán bộ chiến sĩ, nắm bắt kịp thời quy định mới trong hoạt động xuất nhập cảnh để sẵn sàng khi cửa khẩu hoạt động xuất nhập cảnh triển khai trở lại.
Hiện tại, mọi công tác chuẩn bị đã được hoàn tất, sẵn sàng phục vụ công dân và các đoàn khách hai nước xuất nhập cảnh an toàn, thuận lợi, đáp ứng yêu cầu an ninh trật tự và phục vụ tốt việc phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội tại địa phương khi hai nước chính thức mở lại các cửa khẩu trên toàn tuyến biên giới thuộc tỉnh Lào Cai.